Để có cơ sở thực tiễn cho việc xây dựng đề án luật sửa đổi bổ sung các luật đầu tư kinh doanh.
Hôm nay, Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương đã phối hợp với Dự án Quản trị Nhà nước.
Nhằm tăng trưởng toàn diện của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tổ chức hội thảo.
Luật sửa đổi bổ sung các luật về đầu tư kinh doanh.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận các nội dung như một số vấn đề pháp lý.
Và thực tiễn thi hành tại địa phương về giải quyết các thủ tục đầu tư, đất đai, xây dựng.
Các vướng mắc của địa phương trong giải quyết thủ tục liên quan đến thành lập và thực hiện dự án đầu tư.
Đề xuất thống nhất các quy định và thủ tục liên quan đến đầu tư đất đai, môi trường, xây dựng.
Kinh doanh bất động sản và nhà ở. Từ đó đề xuất, kiến nghị hoàn thiện pháp luật về đầu tư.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
Đa số các chuyên gia cho rằng luật sửa đổi các luật liên quan về đầu tư, kinh doanh góp phần hoàn thiện.
Luật sửa đổi bổ sung các luật về đầu tư kinh doanh, xóa bỏ rào cản khó khăn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam.